Thưa quý vị và các bạn, trước tình trạng giải ngân vốn đầu tư công chậm và lưu lượng xe trên đường giảm do phòng chống dịch COVID-19.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa đề xuất thành phố cho phép một số dự án giao thông được thi công vào ban ngày.
Theo đề xuất, khi được phép thi công các công trình phải trừ giờ cao điểm, sáng từ 9 giờ, từ 6 giờ đến 9 giờ sáng, chiều từ 16 giờ đến 19 giờ 30 phút.
Mục đích của việc này là nhằm đẩy nhanh tiến độ thi công, đảm bảo công tác giải ngân vốn đầu tư công được giao vào năm 2021.
Đồng thời hỗ trợ doanh nghiệp vận tải trong thời gian thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Với xe chuyên chở nguyên vật liệu xây dựng, Sở Giao thông Vận tải cũng đề xuất được phép đi vào thành phố từ 19 h 30 đến 6 h sáng ngày hôm sau.
Hiện nay là 21 h đến 6 h sáng ngày hôm sau, phục vụ công tác thi công, giảm chi phí cho các doanh nghiệp vận tải.
Thời gian thực hiện nội dung này đến hết ngày 31 tháng.